Liên quan đến những sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017-2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Ngày 27 tháng 11, Chủ tịch UBND tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định số 2670 về việc thi hành kỷ luật ông Bùi Trọng Đắc.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình bằng hình thức cách chức.
Theo đó, ông Bùi Trọng Đắc với cương vị là Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo kỳ thi.
Chủ tịch Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Đã vi phạm thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra vi phạm rất nghiêm trọng trong công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017-2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Để nhiều cán bộ đảng viên của Sở Giáo dục và Đào tạo, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Hòa Bình vi phạm nghiêm trọng.
Bị khởi tố điều tra hình sự và bị xử lý kỷ luật.
Ngày năm tháng 11, xét hậu quả của vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng nhiệm kỳ 2015-2020 đối với ông Bùi Trọng Đắc.